Trong khi bão số 7 đang mạnh lên thì bão Haima đang hình thành có thể đổ bộ vào Biển Đông dẫn đến bão chồng bão.
Tại cuộc họp về công tác khắc phục hậu quả lũ lụt ở miền Trung, Trung ương phòng chống thiên tai chiều ngày 16 tháng 7.
Trước hiện tượng bão chồng bão, bão Haima đang di chuyển vào Biển Đông.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cập nhật thường xuyên diễn biến cơn bão.
Cung cấp kịp thời cho các cơ quan, bộ ngành, doanh nghiệp, người dân biết đầy đủ thông tin để có phương án phòng chống.
Các bộ ngành liên quan huy động các phương tiện, lực lượng hỗ trợ chính quyền địa phương có thể tiến hành phương án di rời, bảo đảm trật tự xã hội.
Khẩn trương đưa ra kế hoạch thu hoạch diện tích lúa mùa, bảo vệ hoa màu, kiểm tra hệ thống đê điều, hồ đập thủy lợi.
Bảo đảm an toàn tàu vận tải, an toàn các tuyến đường giao thông, vận hành an toàn hệ thống điện, công trình.
Khai thác dầu khí trên biển, phục vụ sản xuất sinh hoạt, ứng phó thiên tai, bảo đảm nhu yếu phẩm thiết yếu cho các vùng bị thiệt hại.
Chủ động cấp cứu người bị tai nạn, khu vực sau thiên tai chủ động vệ sinh an toàn, không để xảy ra dịch bệnh.
Bảo đảm nước sạch phục vụ sinh hoạt và các hoạt động thiết yếu, chỉ đạo hướng dẫn bộ ngành địa phương.
Phòng chống các công trình nhà cửa, tháp cao, công trình đang xây dựng, thiết bị đang thi công.
Bảo đảm an toàn công trình của ngành, tháp anten, an toàn liên lạc, phục vụ chỉ huy ứng phó bão lũ.
Các bộ ngành liên quan theo chức năng nhiệm vụ phối hợp hoàn thành tốt công việc ứng phó thiên tai.
Thông tin truyền thông trung ương, địa phương cũng được yêu cầu thường xuyên cập nhật thông tin diễn biến cơn bão, tăng cường thời lượng phát sóng để người dân đủ thông tin để phòng chống sự cố thiên tai.